Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ tuyên dương 62 gương cán bộ trẻ tiêu biểu.
Và 100 sinh viên đạt danh hiệu sinh viên năm tốt Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Những cán bộ trẻ được tuyên dương trong năm nay là những giáo viên, giảng viên có nhiều đóng góp.
Trong công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học, không ngừng nỗ lực học tập.
Sinh viên năm tốt là những người có bản lĩnh chính trị rõ ràng, giỏi chuyên môn, biết hướng về cộng đồng.
Năng động hội nhập quốc tế, góp phần giúp đất nước phát triển.
Tham dự tại sự kiện, các tri thức trẻ còn có dịp giao lưu, gặp gỡ và trao đổi với đại diện lãnh đạo.
Sở Thông tin Truyền thông, Sở Khoa học Công nghệ, Sở Giao thông Vận tải về chủ đề Đô thị thông minh.
Ngoài ra còn có buổi tọa đàm với các chủ đề tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đến phát triển khoa học công nghệ tại Việt Nam, công tác quản lý nguồn nhân lực trong phát triển kinh tế xã hội.
Và vai trò của tri thức trẻ Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh trong việc nâng cao năng lực cạnh tranh thị trường lao động.
Đây là chương trình thường niên được Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Nhằm nêu cao tinh thần phấn đấu học tập, rèn luyện và có nhiều đóng góp tích cực.
Trong việc xây dựng đất nước của các tri thức trẻ.